Thưa quý vị, tối qua 27 tháng 4, tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khai mạc năm du lịch tỉnh Tuyên Quang năm 2024.
Chương trình có nhiều hoạt động hấp dẫn và điểm nhấn là lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang lần thứ ba có quy mô lớn nhất Việt Nam.
Với 22 khinh khí cầu do các phi công quốc tế đến từ các quốc gia Anh, Australia, Tây Ban Nha, Hà Lan, Nhật Bản, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam điều khiển.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động như trưng bày giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề Tuyên Quang năm 2024.
Với sự góp mặt của hơn 100 gian hàng của tỉnh Tuyên Quang và các tỉnh thành phố trong cả nước, hội nghị kết nối đầu tư thương mại du lịch và làng nghề.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi Tuyên Quang ra mắt sản phẩm du lịch đặc trưng với chủ đề Khoáng nóng Mỹ Lâm suối nguồn kỳ diệu.
Năm 2024, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu thu hút hơn 2,7 triệu lượt khách du lịch, tổng thu từ khách du lịch đạt 3.600 tỷ đồng.
Cũng trong tối qua 27 tháng 4, tại thành phố du lịch biển Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2024 và khánh thành quảng trường biển.
Trục cảnh quan lễ hội thành phố Sầm Sơn. Đây là sự kiện mở đầu chuỗi các hoạt động văn hóa du lịch thể thao sôi động hấp dẫn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa năm.
Lễ hội du lịch biển năm nay tại Thanh Hóa tiếp tục là bữa tiệc của âm thanh và ánh sáng với chủ đề Sầm Sơn rực rỡ sắc màu.
Với lợi thế và tiềm năng của mình, Sầm Sơn đang quyết tâm trở thành khu đô thị du lịch biển văn minh hiện đại, là điểm đến an toàn, hấp dẫn, thân thiện đối với du khách trong và ngoài nước.
Hè năm nay, việc Sầm Sơn khánh thành và đưa vào sử dụng quảng trường biển, trục cảnh quan lễ hội với sức chứa hơn 10.000 người.
Tổng mức đầu tư trên 1.400 tỷ đồng sẽ cho phép tổ chức các hoạt động lễ hội đường phố sôi động, đa sắc màu văn hóa, tăng sức hấp dẫn, thu hút du khách, đưa du lịch Sầm Sơn trở nên bốn mùa biển hát.
Đến với khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, du khách sẽ có cơ hội được hòa mình vào lễ hội mùa hè Sapa xứ sở tình yêu.
Với chuỗi các sự kiện độc đáo mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, hứa hẹn sẽ mang đến những giây phút vui vẻ.
Và hạnh phúc cho du khách trong nước và quốc tế.
Lựa chọn Sapa là điểm đến cho kỳ nghỉ dài ngày, anh Kiên cũng như nhiều du khách không khỏi bất ngờ khi được tham gia vào lễ hội hoa hồng.
Hàng triệu bông hồng thuộc 150 giống từ nhiều nước trên thế giới đã cùng tạo nên một thung lũng hoa hồng rực rỡ nhiều màu sắc.
Đây là lần đầu tiên đối với em lên với lễ hội hoa hồng.
Quy mô của lễ hội năm nay thật là nó rất chi là hoành tráng và tuyệt vời.
Không chỉ hòa mình vào thiên nhiên tươi đẹp, du khách đến với Sapa đợt này còn được thưởng thức các tiết mục văn hóa nghệ thuật do các nghệ nhân Sapa và huyện Bình Biên, tỉnh Vân Nam Trung Quốc biểu diễn.
Cùng với đó là lễ hội đường phố Sapa xứ sở tình yêu, sản phẩm du lịch điểm hẹn chợ tình Sapa.
Chuỗi các sự kiện sẽ được tổ chức xuyên suốt trong các ngày nghỉ lễ.
Thích nhất là chương trình là Chợ tình Sapa đó. Tất cả mọi người cùng đến đây du lịch một lần để thưởng thức.
Và để có chuyến du lịch thật là nhiều kỷ niệm đẹp về dân tộc mình.
Khuôn khổ lễ hội mùa hè năm nay thì Sapa có những cái sản phẩm du lịch mới với một cái quy mô lớn hơn so với lại các năm trước.
Chúng tôi xác định đây là một cái món quà tinh thần rất là thú vị để phục vụ cho du khách khi đến với lại Sapa.
Chuỗi sự kiện lễ hội mùa hè Sapa xứ sở tình yêu năm 2024 không chỉ mang đến những khám phá mới mẻ cho du khách.
Mà còn góp phần quảng bá hình ảnh văn hóa con người các dân tộc.
Sapa đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Dự kiến trong 5 ngày nghỉ lễ, thị xã Sapa sẽ đón trên 150.000 lượt khách trong nước và quốc tế.